Tại tỉnh Phú Yên, sau bão, người trồng tiêu ở địa phương phải bám trụ tại vườn, cứu từng cây tiêu bị đổ rạp do bão.
Giá tiêu thấp và sản lượng sụt giảm đang khiến cho người nông dân tại đây gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Sau bão số 12 đến nay, ngày nào gia đình ông Phạm Đình Chiêu ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cũng phải bám vườn, cứu từng gốc tiêu tả tơi, sơ xác, gần như mất trắng từ 4 đến 5 tấn tiêu hạt đến kỳ thu hoạch.
Giá thì thấp, mình biết mình trồng coi như cũng khổ.
Trồng coi như áp dụng các biện pháp sinh học thì coi như trồng để đem lại cái sản phẩm sạch thì nó cũng khổ.
Mà gặp bão này nó càng khổ hơn nữa.
Bão số 12 làm hơn 540 hectare cây trồng lâu năm của huyện Tây Hòa bị gãy đổ, trong đó có hơn 160 hectare tiêu.
Về sản lượng thì chắc chắn là thiệt hại nhiều rồi, hầu như là không còn thu hoạch nữa đâu.
Nó còn khoảng 20-30.
Cố gắng khắc phục dựng lên, dùng dây neo dựng lên để cho đứng lên.
Nhưng mà chắc chắn thì đến mùa nắng nó sẽ còn chết nữa.
Tại vì hiện tại thì hầu như bão đánh cái bộ rễ là bị đứt nhiều rồi, đứt rễ nhiều.
Cho nên là chắc chắn thì mặc dù là cố gắng khắc phục nhưng mà chắc chắn là nó sẽ còn thiệt hại chết nữa.
Hiện nay thì.
Ủy ban dân huyện đang chỉ đạo phòng nông nghiệp sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để mà hướng dẫn bà con chăm sóc để phục hồi, khắc phục để phục hồi lại cái cây tiêu trong cái thời gian đến.
Điều mà người dân lo ngại nhất hiện nay là năng suất tiêu sẽ sụt giảm mạnh, giá thấp, thua lỗ nặng.
Các cấp chính quyền tỉnh Phú Yên cần có những chính sách hợp lý, hỗ trợ người trồng tiêu sớm ổn định cuộc sống.